Theo số liệu của Cục Thống kê Đà Nẵng về tình hình kinh tế xã hội của thành phố mới được công bố sáng nay cho biết.
Tổng sản phẩm trên địa bàn 6 tháng đầu năm 2020 ước giảm ở mức 3,61% so với cùng kỳ.
Đây là lần đầu tiên kinh tế thành phố Đà Nẵng có mức tăng trưởng âm kể từ khi thành phố trực thuộc Trung ương từ năm 1997.
Quy mô toàn nền kinh tế 6 tháng đầu năm ước đạt trên 51.000 tỷ đồng, thu hẹp hơn 917 tỷ đồng so với cùng kỳ.
Đà Nẵng là thành phố trực thuộc trung ương duy nhất có mức tăng trưởng âm.
Điểm sáng trong khu vực dịch vụ là hoạt động thông tin truyền thông.
Đây là một trong số ít các ngành duy trì được tăng trưởng.
Doanh thu 6 tháng của toàn ngành đạt trên 6.700 tỷ đồng, tăng 4,7.
Cùng với đó, vốn thực hiện thuộc khu vực kinh tế có vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài cũng đạt được kết quả ấn tượng, tăng hơn 86% so với cùng kỳ.